Trại giam Thanh Lâm. Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và vinh danh điển hình tiên tiến trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy. Trong 6 tháng đầu năm 2019, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển sự nghiệp phát triển tại địa phương.
Ghi nhận thành tích đã đạt được, 6 tháng đầu năm, lực lượng Công an Nhân dân Sơn La đã có 54 lượt tập thể, 252 cá nhân được các cấp khen thưởng, trong đó các hình thức khen thưởng cao tăng vượt số lượng so với cùng kỳ hàng năm.
Tại buổi lễ, Công an tỉnh Sơn La đã phát động cán bộ chiến sĩ hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong toàn lực lượng công an nhân dân do Bộ Công an phát động.
Theo đó, Công an tỉnh Sơn La đã ban hành kế hoạch thực hiện nhằm tiếp tục tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức và hành động của cấp ủy, lãnh đạo và toàn thể cán bộ chiến sĩ về ý thức tự tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao ý thức, đạo đức công vụ, đạo đức nghề nghiệp, tăng cường kỷ cương, kỷ luật hành chính, minh bạch trong thực thi nhiệm vụ, đáp ứng yêu cầu phục vụ nhân dân, vì nhân dân phục vụ, góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Cũng tại lễ phát động, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức vinh danh các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong đấu tranh chuyên án 18TN, 19TN, tấn công, xóa sổ hai tụ điểm ma túy phức tạp, bắt và tiêu diệt 17 đối tượng, trong đó có hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, góp phần thay đổi cục diện, chuyển hóa căn bản địa bàn phức tạp xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.